Liên quan đến đoạn clip phát tán trên mạng xã hội phản ánh nội dung.
Bé gái bị chính mẹ ruột bạo hành suốt 4 năm diễn ra ở quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Sáng nay ngày 24 tháng 3, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội quận Phú Nhuận cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với công an quận và các đơn vị liên quan.
Đã có buổi làm việc với gia đình của bé gái.
Bước đầu, cơ quan chức năng đã xác định được bé gái trong đoạn clip đang học lớp 6.
Trường trung học cơ sở độc lập.
Bé hiện đang sống chung với mẹ đẻ và ba dì ruột.
Tại một căn nhà nằm trong hẻm đường Thích Quảng Đức, phường 5, quận Phú Nhuận.
Tại thời điểm làm việc, tổ công tác ghi nhận bé gái có biểu hiện bình thường.
Trầy xước nhẹ và đau ở đầu.
Kết quả khám tại bệnh viện quận Phú Nhuận nhận định ban đầu sức khỏe của bé ổn định, tỉnh táo.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà Võ Lê Trần Huyền Trinh, sinh năm 1991, là mẹ đẻ bé gái.
Đã thừa nhận quá trình nuôi dạy con có những lúc nổi nóng và la mắng con.
Dù biết là không nên, nhưng do áp lực mưu sinh và những vấn đề khác trong cuộc sống dẫn đến sự việc trên.
Không có chuyện bạo hành bé suốt 4 năm như các trang mạng xã hội nêu.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cũng như tạo môi trường phát triển tốt nhất cho bé gái.
Tổ công tác quận đã yêu cầu bà Huyền Trinh tạm thời cách ly, không được sống cùng nhà với bé gái.
Đồng thời giao cho bà Huyền Trân là dì ruột, cam kết bảo vệ chăm sóc một cách tốt nhất.
Không để bà Huyền Trinh tiếp tục có hành vi đánh đập bé gái.
Hiện sự việc đang được công an quận tiếp tục lấy lời khai các bên liên quan.
Thu thập chứng cứ hiện trường để làm rõ các hành vi sai phạm, xử lý nghiêm theo các quy định của pháp luật.